Tại thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã diễn ra buổi diễn tập thoát nạn và sơ cấp cứu trong trường học.
Hoạt động nhằm nâng cao khả năng ứng phó, xử lý tình huống bất ngờ đối với đội ngũ giáo viên, học sinh trong mỗi đơn vị trường học.
Buổi sáng sớm tại trường trung học cơ sở Thái Văn Lung, quận Thủ Đức.
Các em học sinh tập trung cao độ xử lý tình huống giả định là xảy ra trận bão lớn.
Mưa to kèm gió giật mạnh liên hồi, làm biển quảng cáo rơi đổ vào nhiều phòng học khiến học sinh bị thương.